Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Trùm giang hồ Nguyễn Văn Điền cùng với đàn em bị đề nghị truy tố liên quan đến đường dây cá độ bóng đá qua mạng.
Có số tiền đánh bạc lên đến hơn 2 tỷ đồng.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm vừa hoàn tất kết luận bổ sung.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố Nguyễn Văn Điền, tự Điền Khều, 47 tuổi.
Quê Hải Phòng, ngụ tại quận 7 và năm người khác về tội tổ chức đánh bạc.
Chín người khác bị đề nghị truy tố về tội đánh bạc.
Công an xác định từ đầu năm 2020, Điền lấy tài khoản trên trang web cá cược bông88.com cấp master.
Từ đại lý cấp trên về chia ra nhiều tài khoản khác nhau.
Sau đó, Điền giao cho các đại lý cấp dưới để tổ chức đánh bạc, đánh bạc trên mạng internet.
Dưới nhiều hình thức, chủ yếu là cá độ bóng đá.
Ban chuyên án xác định từ đầu năm 2020 đến nay, tổng số tiền giao dịch để đánh bạc.
Thông qua đường dây đánh bạc do Điền cầm đầu là 2.150 tỷ đồng.